và tỷ lệ điểm đạt trên trung bình là 94,6%. Môn toán có phổ điểm thấp, trung bình ở mức điểm từ 2 đến 5 và 126 bài thi bị điểm 0 và thí sinh đạt điểm trên trung bình là 50,3%. Tiếng Pháp đạt tỷ lệ 41,6%, tiếng Đức 83,3%, tiếng Nhật 82,73% đạt điểm trên trung bình. Sau khi công bố điểm thi, từ ngày 13 đến 15 tháng 6, thí sinh có thể nộp đơn phúc khảo tại trường trung học cơ sở nơi đăng ký thi.
Bài phúc khảo được chấm từ ngày 14 đến 18 tháng 6. Kết quả phúc khảo sẽ được công bố vào ngày 19 tháng 6.
Với hơn 70.000 thí sinh đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương có số lượng thí sinh dự thi lớn nhất của cả nước.
Mặc dù số lượng thí sinh đông, nhưng đến nay, công tác tổ chức cho 140 điểm thi cơ bản đã được hoàn thành.
Hiện nay, cùng với công tác chuẩn bị ở các điểm thi, các trường trung học phổ thông còn tập trung ôn tập cho các em.
Phương pháp làm các bài thi tiểu luận, thi trắc nghiệm với tinh thần là bình tĩnh, tự tin vào khả năng học tập của mình.
Để giải quyết yêu cầu của đề thi đặt ra, tự tin bước vào một kỳ thi đạt kết quả cao nhất.
Hiện nay, dịch tả lợn châu Phi lần đầu tiên đã xuất hiện tại địa bàn phường Phú Hữu, quận 9.
Ổ dịch xuất hiện tại một cơ sở chăn nuôi nhỏ lẻ có sử dụng lượng thức ăn thừa gồm 163 con.
Ngay sau khi xét nghiệm có kết quả dương tính với dịch tả lợn châu Phi, Chi cục Chăn nuôi và Thú y phối hợp với Ủy ban nhân dân quận 9.
Đã tiến hành tiêu hủy đàn heo của hộ bà Lê Thị Ngọc Cẩm theo đúng quy định.
Nguyên nhân và nguồn gây bệnh đang được các cơ quan chức năng làm rõ.
Hiện ổ dịch đã được khống chế và ngành chức năng đã triển khai các biện pháp khoanh vùng.
Bố trí chốt chặn khu vực xung quanh để ngăn chặn mầm bệnh lây lan.
Đồng thời khuyến cáo với người dân không tái đàn vào trong thời điểm này.
Qua kiểm tra hành chính căn nhà ở địa chỉ 251 Võ Văn Hát, phường Long Trường, quận 9.
Công an tp Hcm đã phát hiện 20 đối tượng người Trung Quốc, trong đó có 8 đối tượng người Đài Loan.
Cùng số tang vật gồm 221 tờ tài liệu chứa nội dung kịch bản giả danh công an Trung Quốc để lừa đảo.
Máy tính bảng iPad, 46 điện thoại di động.
Máy tính xách tay và nhiều thiết bị công nghệ phát wifi, DCOM 4G, bộ đàm liên lạc.
Bước đầu, các đối tượng thừa nhận hành vi sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện nay, vụ án đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định pháp luật.
Hưởng ứng ngày hội không tiền mặt do báo Tuổi Trẻ khởi xướng.
Từ ngày 11 đến ngày 30 tháng 6, các khách hàng thành viên mua sắm không tiền mặt.
Tại hệ thống siêu thị, cửa hàng của Sài Gòn Co-op sẽ nhận được hàng loạt ưu đãi.
Việc sử dụng các hình thức thanh toán không dùng tiền mặt hiện nay giúp các siêu thị thuận tiện hơn.
Trong việc quản lý dòng tiền, cụ thể là giảm chi phí kiểm đếm, lưu kho, vận chuyển.
Hiện nay Sài Gòn Co-op đang liên kết với các ngân hàng lớn áp dụng hai chương trình chủ lực.
Để khuyến khích khách hàng sử dụng thanh toán bằng thẻ để hạn chế dùng tiền mặt.
Là phát hành thẻ đồng thương hiệu và chương trình đặc biệt dành cho khách hàng sử dụng thẻ Visa.
Thưa quý vị và các bạn, khắc ghi lời dạy của Bác Hồ, đâu cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên.
Cơ sở cai nghiện ma túy số 2 thuộc lực lượng thanh niên xung phong thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khắc phục mọi khó khăn, gian khổ, xung kích tình nguyện để tổ chức cai nghiện thành công cho người nghiện ma túy.
Những dấu chân tình nguyện của cơ sở cai nghiện ma túy số 2 đã góp phần tô thắm thêm truyền thống vẻ vang.
Của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh. Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Nằm cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh chừng khoảng 350 km, đứng chân trên địa bàn thôn Đông Thanh.
Xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, có nhiệm vụ đào tạo và giáo dục cho những người lầm lỗi.
Trở thành những người hữu ích cho bản thân, gia đình và xã hội.
Trong công tác quản lý học viên cai nghiện ma túy thì đơn vị gặp một cái khó khăn nhất định.
Thứ nhất là cái trình độ nhận thức của học viên là thấp và trình độ văn hóa cũng thấp.
Nên là rất khó.
Quản lý. Hai nữa là học viên là đa số là tiền án tiền sự nên là công tác quản lý gặp nhiều khó khăn.
Thứ ba là học viên sử dụng chất gây nghiện là ma túy đá nên là tâm lý là không ổn định.
Trường Giáo dục Đào tạo và Giải quyết Việc làm số 2, nay là cơ sở cai nghiện ma túy số 2.
Từ 84 cán bộ đội viên thanh niên xung phong nông trường thanh niên Duyên Hải.
Theo sự điều động của lực lượng thanh niên xung phong thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyển địa bàn hoạt động để tổ chức tiếp nhận.
Quản lý, giáo dục, chữa trị cai nghiện ma túy.
Trong đó có nhiệm vụ tiếp nhận các học viên có quyết định của Tòa án Nhân dân các quận huyện của thành phố.
Đưa vào điều trị nghiện ma túy bắt buộc.
Tại đơn vị thì cái công tác giáo dục dành cho các em cai nghiện ma túy thì được đặc biệt chú trọng.
Đơn vị cũng đã trên cơ sở cái quy định của pháp luật và của lực lượng thanh niên xung phong thành phố.
Thì đơn vị cũng đã tổ chức các chương trình giáo dục cho các em.
ví dụ như chương trình giáo dục cho các em
Chương trình giáo dục chuyên đề cho các em cai nghiện ma túy.
Rồi chương trình dạy văn hóa, dạy nghề.
Tại đây, ngay sau khi được tiếp nhận vào đơn vị.
Các học viên được tham gia lớp huấn luyện học viên nhập mới.
Học tập về đội hình, đội ngũ, các bài tập thể dục với mục đích rèn luyện sức khỏe.
Nề nếp, tác phong, thái độ tích cực trong học viên ngay từ ban đầu.
Sau khi kết thúc lớp huấn luyện.
Học viên được tổ chức sinh hoạt, học tập, lao động.
Vui chơi giải trí hàng ngày. Do bạn bè xấu lôi kéo cho nên em cũng đã bước vô con đường lầm lỡ. Thì em cũng qua đây lên môi trường này để em.
Được thầy cô ở đây chỉ bảo, em cũng biết sai và em quyết là khi tái hòa nhập cộng đồng thì em sẽ từ bỏ những cái thói quen mà có hại và không tốt cho bản thân. Đặc biệt, khi chấp hành được 1/2 thời gian cai nghiện.
Học viên được tham gia học các nghề sơ cấp như nghề may công nghiệp.
Điện gia dụng, lắp ráp và cài đặt máy vi tính.
Sửa xe gắn máy, sản xuất gia công hàng mây tre đan.
Gia công gỗ, mỹ nghệ.
Nhằm cung cấp cho học viên có một nghề.
Để sau khi tái hòa nhập cộng đồng có việc làm ổn định.
Ở đây em được.

Và được học nghề.
Em đăng ký nghề sửa xe ạ.
Sắp tới em sẽ hoàn thành tốt khóa học này của em.
Để em có một cái nghề ổn định sau này khi tái nhập hòa nhập cộng đồng.
Vào học tập điều trị tại cơ sở cai nghiện số 2.
Các học viên được sinh hoạt ăn, ngủ nghỉ điều độ.
Qua các buổi giao ban, mạng đàm giá trị sống.
Đã giúp cho các học viên có những thay đổi trong suy nghĩ và nhận thức của mình.
Từ khi các em đặt chân vào cơ sở.
Cụ thể là vào đội số 1 của chúng em.
Được đội ngũ cán bộ chăm sóc tận tình.
Hướng dẫn về học tập rèn luyện.
Và các cái hành vi về thay đổi nhân cách.
Để cho các em ngày càng tiến bộ hơn.
Và sau khi các em tái hòa nhập cộng đồng.
Thì trở thành người có ích cho gia đình và xã hội.
Đồng thời, học viên còn được đội ngũ y bác sĩ.
Của đơn vị chăm sóc sức khỏe, điều trị các cơn.
Phòng khám được trang bị đầy đủ.
Phương tiện hiện đại.
Có phòng chăm sóc đặc biệt.
Hoặc cách ly tránh lây nhiễm cho người cai nghiện khác, vân vân.
Các em học viên đến đây thì được chăm sóc sức khỏe.
Một cách tận tình, theo dõi bệnh chu đáo.
Kỹ lưỡng, khám bệnh kỹ.
Chế độ dinh dưỡng, ăn uống, ngủ nghỉ hợp lý.
Được các điều dưỡng, bác sĩ và cũng như các thầy cô thì chăm sóc.
Có các cái chế độ dinh dưỡng phù hợp.
Các chế độ ăn hàng ngày thì đầy đủ chất dinh dưỡng.
Định kỳ hàng tháng.
Ban giám đốc cơ sở thường xuyên tổ chức tiếp xúc.
Đối thoại với học viên nhằm nắm bắt tâm tư.
Nguyện vọng của học viên để kịp thời giải quyết.
Không để gây bức xúc trong học viên.
Thông qua công tác tiếp xúc đối thoại này.
Giúp các em học viên nắm hiểu rõ các chủ trương.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Những quy định của đơn vị.
Từ đó các em hiểu và chấp hành tốt.
Nội quy đơn vị, pháp luật nhà nước.
Đặc biệt là hoàn thành tốt.
Thời gian chữa trị cai nghiện ma túy tại đơn vị.
Khoảng thời gian chưa dài.
Nhưng cơ sở cai nghiện ma túy số 2.
Để lại trong lòng những người đã và đang.
Gắn bó nhiều kỷ niệm khó quên.
Đó là tình đồng chí, tình đồng đội.
Là yêu thương, chia sẻ trong công việc.
Cuộc sống và quan trọng hơn hết là.
Lý tưởng sống cao đẹp, trách nhiệm, tình thương.
Mà những đội viên thanh niên xung phong.
Qua các thời kỳ dành cho nhau.
Và cho cả những học viên của mình.
Hoạt động giáo dục cho các em.
Ở tại đơn vị tập trung vào.
Các cái hoạt động trọng tâm.
Bao gồm hoạt động giáo dục chuyên đề.
Để truyền đạt tới các em.
Các kiến thức, kỹ năng.
Để bảo vệ và tăng cường.
Sức khỏe của bản thân.
Các cái kiến thức pháp luật đối với lại.
Bộ môn trách nhiệm công dân.
Cũng như các kỹ năng dự phòng tái nghiện.
Qua 26 năm thành lập.
Với sự cống hiến thầm lặng.
Của các thế hệ cán bộ.
Đội viên thanh niên xung phong.
Đã giúp cho bao lớp thanh niên vượt qua.
Lỗi lầm quá khứ để bắt đầu lại với niềm tin.
Xây dựng cuộc sống mới.
Và không ít cuộc đời đã đơm hoa kết trái.
Em được Tòa án nhân dân quận Tân Bình.
Sử và về sử dụng ma túy.
Vi phạm pháp luật.
Của nhà nước.
Và đưa vào cơ sở trường 2.
Từ khi em lên cơ sở trường 2.
Mới đầu tiên em còn bỡ ngỡ.
Nhưng được sự quan tâm của các thầy cô ở đây.
Luôn luôn tạo điều kiện tốt nhất.
Và thân mật chăm sóc giống như rất là tình người.
Luôn luôn cho em được chỉ cho dạy.
Cho tụi em về sức khỏe.
Tập thể dục, lao động.
Học tập văn hóa, học nghề.
Không chỉ nhận được sự quan tâm.
Từ phía cán bộ quản lý đơn vị.
Hàng tuần, cơ sở tạo điều kiện tổ chức.
Để người cai nghiện được gặp thân nhân.
Qua đó để động viên an ủi.
Chia sẻ hỗ trợ về mặt tinh thần.
Và vật chất, đồng thời.
Phối hợp với các đơn vị giúp học viên.
An tâm lao động và rèn luyện.
Với nhiệm vụ được giao.
Từ khi thành lập đến nay.
Cơ sở đã giúp cho hơn 30.000 học viên.
Cai nghiện ma túy, tái hòa nhập cộng đồng.
Trong cái thời gian tổ chức cai nghiện.
Thì chúng tôi có nhờ xem cái.
Đối tượng cai nghiện.
Như người thân, như người nhà.
Vào chữa bệnh.
Với cái tình thương trách nhiệm.
Chúng tôi làm hết sức mình.
Để coi như hỗ trợ người nghiện.
Bên cạnh dạy văn hóa.
Dạy nghề, cơ sở còn triển khai.
Có hiệu quả hoạt động lao động.
Trị liệu cho học viên.
Bởi đây là một trong những liệu pháp quan trọng.
Góp phần vào công tác giáo dục.
Cho người cai nghiện hiểu rõ giá trị lao động.
Rèn luyện tính chăm chỉ, kiên nhẫn.
Thói quen lao động.
Và cũng là để học viên làm ra.
Thu nhập nuôi sống chính mình.
Giảm bớt gánh nặng của gia đình.
Thì theo cái phương châm là.
Tất cả cái trong sản xuất.
Để tạo công ăn việc làm.
Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là tự túc.
Tất cả các loại như gà.
Vịt, heo, bò.
Lợn rồi rau xanh.
Là phục vụ.
Cho học viên không phải mua ở ngoài.
Cái thứ hai nữa là.
Thức ăn đảm bảo được cái.
Rau an toàn.
Để nâng cao công tác học tập và tổ chức.
Cai nghiện của học viên, cơ sở cai nghiện.
Ma túy số 2 cũng đã phối hợp.
Chặt chẽ với cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Đồng thời tuyên truyền vận động.
Nhân dân tại địa phương không chứa chấp.
Bao che, giấu giếm các đối tượng.
Đào trúng, đặc biệt là các đối tượng.
Mua bán ma túy, các chất gây nghiện.
Trên địa bàn.
Đối với Ủy ban nhân dân xã thì cũng quan tâm.
Lãnh đạo chỉ đạo ban công an xã là.
Xây dựng quy chế phối hợp với cơ sở.
Để tiến hành tổ chức tuần tra.
Ngày đêm tổ chức.
Tuần tra bên ngoài và cũng như là bên trong.
Để hỗ trợ cho.
Cơ sở cai nghiện ma túy số 2.
Với những thành tích đạt được, cơ sở.
Cai nghiện ma túy số 2 đã được Đảng.
Nhà nước, Ủy ban Nhân dân thành phố.
Lực lượng thanh niên xung phong thành phố.
Tặng thưởng nhiều huân chương các loại.
Cờ thi đua xuất sắc, bằng khen của.
Thủ tướng Chính phủ, hai lần.
Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương.
Lao động hạng nhì và hạng ba.
Chúng tôi xác định.
Nhiệm vụ tổ chức cai nghiện ma túy.
Là cái nhiệm vụ trọng tâm.
Và tiếp tục tổ chức nâng cao.
Chất lượng trong công tác.
Tổ chức quản lý giáo dục học viên.
Và giúp đỡ.
Học viên về.
Tinh thần về.
Vật chất để hỗ trợ các em nhờ các em.
Đủ cái nghị lực, đủ.
Có bản lĩnh trong thời gian ở với chúng tôi.
Chuẩn bị tất cả các nhà.
Điều kiện tốt nhất cho các em.
Tái hòa nhập cộng đồng và chúng tôi.
Sẽ phối hợp với chính quyền địa phương.
Trong việc mà chuyển gửi các em.
Sau khi các em hoàn thành cái thời gian cai nghiện.
Tại đơn vị và trở về với cộng đồng.
chúc các em sống sống đẹp
Ta trên đường chiến đấu.
Đất nước ta ra đi.
Xây đời hạnh phúc cho mai sau có lòng.
Mong ước của Bác Hồ đêm ngày hằng mong.
Quý vị và.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh còn triển khai.
Công tác cai nghiện ma túy tự nguyện.
Tại gia đình và cộng đồng.
Đồng thời huy động các nguồn lực xã hội.
Để thành lập các cơ sở điều trị nghiện ma túy tự nguyện.
Cơ sở xã hội, cơ sở điều trị nghiện ma túy đa chức năng.
Thực hiện nhiệm vụ được giao, cơ sở cai nghiện ma túy số 2.
Đã tổ chức tiếp nhận, điều trị cho người nghiện ma túy có giới tính là nam tự nguyện điều trị.
Hoặc do cơ quan, tổ chức, gia đình, người nghiện giới thiệu đến điều trị.
Mô hình tuy mới đi vào hoạt động đúng gần một năm nay, nhưng bước đầu cũng đã mang lại hiệu quả khá cao.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là đội tự nguyện thuộc cơ sở cai nghiện ma túy số 2.
Hiện cơ sở đang chữa trị cai nghiện ma túy cho hơn 50 người nghiện tự nguyện đến điều trị.
Có hộ khẩu thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành trong cả nước đưa đến điều trị.
Đơn vị chúng tôi là đơn vị cai nghiện ma túy đa chức năng.
Với cái nhiệm vụ là tổ chức tiếp nhận cái điều trị nghiện cho người nghiện ma túy.
Thứ nhất là cái đối tượng cai nghiện bắt buộc, cái thứ hai là cái đối tượng cai nghiện diện tự nguyện.
Thứ ba là hỗ trợ địa phương trong việc mà cắt cơn giải độc đối với cái đối tượng cai nghiện tại gia đình và cộng đồng.
Ma túy là một mối hiểm họa.
Đối với gia đình và xã hội, không những gây hệ lụy về mặt kinh tế cho gia đình.
Ma túy còn gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự an toàn xã hội.
Đặc biệt như ma túy đá, gây nên ảo giác và không tự kiềm chế được bản thân.
Thấy trong đầu em như có người bị chửi trong tay mình vậy đó. Mong mấy người sau đừng có sử dụng giống như em nữa. Tình hình thì hiện giờ em đang bị bệnh động kinh à, là do em sử dụng ma túy đá và em sử dụng cũng được 3 năm rồi.
Để cụ thể hóa quyết định 4114/QĐ UBND của Ủy ban Nhân dân thành phố về thực hiện điều trị đa chức năng.
Cơ sở đã tiếp nhận nhiều học viên để cai nghiện, trong đó có nhiều người nghiện ma túy nhưng tái nghiện nhiều lần, người nhiễm HIV, v.v.
Ngoài cái thực hiện đúng quy trình.
Của Bộ Y tế thì chúng tôi nâng cao cái trách nhiệm, cái tình thương đối với bệnh nhân và chúng tôi trực 24 trên 24.
Và thường xuyên để cấp cứu các em khi lên cơn cũng như khi bệnh nặng.
Trong quá trình này thì điều trị các cơn giải độc và điều trị phục hồi sức khỏe, ổn định tâm lý rất cần thiết để học viên cách ly môi trường ma túy.
Chú trọng công tác giáo dục tư vấn, phục hồi hành vi, nhân cách.
Lao động trị liệu, học nghề, phòng chống.
Tái nghiện, v v.
Trong thực tế, cũng đã có nhiều học viên có quyết tâm rất cao, mong muốn từ bỏ ma túy để sớm hòa nhập với gia đình và xã hội.
Từ lúc em xuống đây rồi bác sĩ rồi tận tình rồi cho em uống thuốc rồi cho giờ em cũng hơi bớt bớt.
Em cũng cảm ơn bác sĩ ở đây cũng tận tình lo lắng cho em.
Em mong muốn được chữa trị xong hết thời gian chữa trị rồi em về em được hòa nhập với cộng đồng.
Được là mọi người sẽ tin yêu mình hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng hơn 50.000 người nghiện hút và sử dụng chất ma túy, đặc biệt là ma túy đá.
Trong đó, 13.000 người đã được đưa đi cai nghiện bắt buộc tại các cơ sở cai nghiện và 23.000 người đã có hồ sơ quản lý.
Do đó, tổ chức cai nghiện ma túy là một trong những nhiệm vụ hết sức quan trọng để bảo vệ an ninh trật tự.
Chúng ta phải có những cái biện pháp để làm sao hướng dẫn cho gia đình họ cai nghiện tại cộng đồng.
Và đây là những người mà.
Tôi cho rằng đó là những người bệnh chứ không phải đó là tội phạm.
Do đó thì nhà nước phải tạo điều kiện cho cái người mà bị nghiện đó thì giúp cho gia đình họ có những cái phương pháp, có những cái cách làm.
Thì tôi cho rằng nếu chúng ta làm tốt cái việc này đó thì cái việc cai nghiện ở tại cộng đồng nó sẽ phát huy cái sức mạnh tổng hợp hơn là chúng ta đưa vào họ vào những cái đơn cơ sở cai nghiện.
Hiện nay cùng với tuyên truyền.
Vận động người nghiện và những gia đình có người nghiện ma túy.
Tự giác khai báo và đăng ký cai nghiện ma túy tự nguyện hoặc bắt buộc cai nghiện.
Thành phố còn tổ chức đào tạo nghề, giải quyết việc làm cho người sau cai nghiện.
Giúp họ tái hòa nhập cộng đồng, ổn định cuộc sống, dự phòng tái nghiện.
Quý vị và các bạn thân mến.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào tuần sau.